trú tại thôn bảy xã eada huyện ek để làm rõ
Thanh niên sinh năm 1984, trú tại thôn 7 xã Ea Đa, huyện Ea Ca để làm rõ. Tại cơ quan công an, chủ tài khoản Facebook đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình và xóa bỏ bài viết sau khoảng 15 phút đăng tải. Hiện công an huyện Ea Ca đang tiến hành lập hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật. Trước những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, Thủ tướng Chính phủ đã ban hành chỉ thị số 16 ngày 31 tháng 3 thực hiện cách ly toàn xã hội trong vòng 15 ngày kể từ 0 giờ ngày 1 tháng 4. Cùng với công an các đơn vị địa phương trên cả nước, Công an tỉnh Hải Dương đã nhanh chóng phân công lực lượng, tổ chức các chốt kiểm soát liên ngành trên tất cả các tuyến đường giao thông trọng điểm để giám sát, kiểm soát chặt chẽ người và phương tiện ra vào 24 trên 24 giờ nhằm ngăn ngừa nguy cơ lây lan dịch COVID-19 trên địa bàn. Tỉnh Hải Dương.
hiện công an huyện ek đang tiến hành lập hồ sơ để xử lý vụ việc theo quy định của pháp luật